Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin Nhật ký an ninh.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý dùng 30.000 tỷ đồng hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ hàng nghìn viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 nhập lậu.
Bão số 6 và hoàn lưu sau bão gây ra nhiều thiệt hại tại các địa phương.
Tòa án Nhật Bản buộc hung thủ sát hại bé Nhật Linh phải chịu khoản bồi thường 70 triệu yên.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì phiên họp bất thường của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Để cho ý kiến về việc ban hành chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Tại phiên thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết.
Về việc ban hành chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Với tỷ lệ tán thành 100% Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với đề xuất của Chính phủ.
Về việc sử dụng 30.000 tỷ đồng từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp năm 2020.
Để hỗ trợ trực tiếp cho người lao động một lần bằng tiền.
Thời gian hoàn thành việc hỗ trợ cho người lao động chậm nhất đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Người sử dụng lao động được giảm mức đóng quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Từ mức 1% xuống bằng 0% quỹ lương hàng tháng của doanh nghiệp trong thời gian 12 tháng.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Thời gian hoàn thành việc thực hiện giảm đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đối với người sử dụng lao động chậm nhất đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng giao Chính phủ cần đánh giá đầy đủ tình hình.
Triển khai xây dựng hồ sơ đề xuất sửa đổi luật bảo hiểm xã hội, luật việc làm.
Trong đó có quy định về bảo hiểm thất nghiệp trình Quốc hội xem xét quyết định.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ căn cứ vào nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chỉ đạo các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện chính sách kịp thời.
Đảm bảo đúng đối tượng, công khai, minh bạch và hiệu quả.
Cần thống nhất nhận thức về tổ chức bộ máy, biên chế, nguồn nhân lực, vai trò, vị trí.
Tầm quan trọng của từng tổ chức chính trị xã hội trong công an nhân dân. Phải chẩn.
Qua đó nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức này.
Đây là chỉ đạo của Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với các tổ chức chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Về công tác 9 tháng đầu năm 2021 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Tại buổi làm việc, báo cáo với đồng chí Thứ trưởng về kết quả hoạt động của các tổ chức chính trị xã hội.
Trong Công an Nhân dân, lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị cho biết.
Nhận thấy vị trí vai trò của đoàn thanh niên, hội phụ nữ và công đoàn Công an Nhân dân.
Thời gian qua, Đảng ủy, lãnh đạo cục đã tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công tác tiếp nhận chủ trương chung.
Góp phần triển khai có hiệu quả các chương trình kế hoạch đề ra.
Đặc biệt, trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, đã có 130 nữ y bác sĩ xung phong tham gia chống dịch tại Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Vận động hơn 6.000 đoàn viên các đơn vị trực thuộc bộ đăng ký tình nguyện chi viện phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức đa dạng các hoạt động dân vận, xã hội tình nghĩa, kết hợp phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn biên giới, dân tộc, vùng sâu, vùng xa.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các tổ chức chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Phát huy cao độ vai trò, trách nhiệm của thanh niên, phụ nữ và đoàn viên công đoàn trong các lĩnh vực công tác.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị cần thống nhất nhận thức về tổ chức bộ máy, biên chế.
Nguồn nhân lực, vai trò, vị trí, tầm quan trọng của các tổ chức chính trị xã hội trong công an nhân dân.
Thống nhất phương hướng, báo cáo đề xuất Đảng ủy Công an Trung ương chỉ đạo giải quyết.
Liên quan đến vấn đề này, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ nhấn mạnh.
Nguyên tắc bộ máy tổ chức phải phù hợp với mô hình chung và đúng theo quy định.
Mô hình tổ chức nào, chế độ chính sách đấy.
Do vậy, trong thời gian tới, căn cứ thực tiễn hoạt động, chức năng, nhiệm vụ cụ thể.
Các đơn vị có đánh giá, kiến nghị đề xuất phù hợp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động. Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt lực lượng.
các đơn vị có đánh giá kiến nghị đề xuất phù hợp nhằm nâng cao nguyện quả hoạt động

Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Chia sẻ yêu thương là chương trình hoạt động xuyên suốt nhiều năm nay của Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cùng với sự chung tay của các doanh nghiệp, chương trình mong muốn chia sẻ những khó khăn.
Mang lại niềm vui, hạnh phúc cho các cháu nhân dịp khai giảng năm học mới.
Món quà tuy nhỏ nhưng là nguồn động viên tinh thần kịp thời cho các cháu từ hậu phương.
Để các bác sĩ tuyến đầu yên tâm công tác.
Với các thông tin về tình hình dịch bệnh.
Theo bản tin dịch bệnh COVID-19 ngày 24 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 12.371 bệnh nhân khỏi và có 8.537 ca mắc COVID-19.
Đây là số mắc thấp nhất trong vòng hơn một tháng qua ở nước ta.
Tại Hà Nội, tính từ 12 h đến 18 h ngày 24 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 2 ca dương tính mới.
Trong đó có một ca tại cộng đồng và một ca tại khu phong tỏa.
Từ 18 h ngày 22 tháng 9 đến 18 h ngày 23 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lấy 1.108.297 mẫu xét nghiệm.
Tiếp tục đạt kỷ lục mới trong tốc độ lấy mẫu xét nghiệm trong ngày.
Và cũng trong ngày 24 tháng 9.
Ubnd tp Hcm đã chấp thuận đề xuất của Sở Y tế.
Về việc rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca.
Xuống còn tối thiểu 6 tuần.
Ngày hôm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1.
Vabiotech, doanh nghiệp trực thuộc Bộ Y tế.
Cũng đã chính thức công bố sản xuất thành công lô vaccine phòng covid mười chín Sputnik V.
Đầu tiên tại Việt Nam.
Lô vaccine này đã được phía Nga phân tích và đánh giá đáp ứng yêu cầu quy chuẩn.
Và theo kế hoạch, vaccine Sputnik V do Vabiotech sản xuất.
Sẽ được sử dụng trong chương trình tiêm chủng toàn dân.
Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 đến thời điểm này,
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã ghi nhận hơn 60 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Để thực hiện việc ngăn ngừa dập dịch và tăng cường hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Với mục tiêu ưu tiên hàng đầu đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Bắt đầu từ giờ ngày hôm nay.
Thành phố Phủ Lý áp dụng chỉ thị số 16 CT của Thủ tướng Chính phủ.
Tại một số vùng thuộc 12 xã phường trên địa bàn.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín tại khu vực cầu Phủ Lý.
Nối giữa phường Thanh Châu và phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
6 giờ 30 phút sáng ngày 24 tháng 9, dưới trời mưa tầm tã.
Lực lượng công an thành phố Phủ Lý phối hợp với các lực lượng chức năng.
Luôn căng mình thực hiện nhiệm vụ, kiểm soát chặt chẽ.
Người và phương tiện lưu thông qua chốt, bảo đảm đúng quy định.
Tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Phủ Lý đã vắng người phương tiện qua lại.
Các cơ sở kinh doanh không thiết yếu đã tạm ngừng hoạt động.
Và người dân trên địa bàn thành phố đã chấp hành tốt các quy định phòng chống dịch.
Sau khi mà chỉ thị 16 có hiệu lực.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý trực 100% quân số.
Để đảm bảo phòng chống dịch tại tất cả các điểm và các chốt kiểm soát chặt chẽ.
Các phương tiện mà cung cấp các nhu yếu phẩm.
Cũng như là các lương thực, thực phẩm vào địa bàn thành phố.
Và cũng như là vào phục vụ cho các nhà máy của các khu công nghiệp.
Còn đối với các người dân đi lại thì.
Chúng tôi cũng tuyên truyền hạn chế tối đa.
Thực sự cần thiết thì mới ra đường.
Để làm sao áp dụng cái chỉ thị 16 cho một cách ngắn nhất.
Và dịch bệnh được đẩy lùi nhanh nhất.
Để chủ động tình hình, ứng phó kịp thời với các tình huống có thể xảy ra.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo công an thành phố Phủ Lý.
Và công an các đơn vị địa phương trong tỉnh.
Triển khai cấp bách các phương án, kế hoạch phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Hiện thành phố Phủ Lý đã thiết lập 35 điểm chốt.
Kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Tại các khu vực.
Có liên quan đến bệnh nhân covid mười chín.
Kiểm soát không cho người ra vào các khu vực cách ly.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Loa truyền thanh để nhân dân đồng tình ủng hộ.
Thực hiện nghiêm theo tinh thần của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các lực lượng phối hợp tăng cường tuần tra kiểm soát, kiên quyết.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp cố tình vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Và lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Có phần ngăn chặn dịch bệnh tại cộng đồng.
Đối với lực lượng công an phường, chúng tôi đã tập trung 100% quân số.
Chỉ đạo cán bộ chiến sĩ phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng của phường.
Tổ chức 9 chốt phong tỏa tại 5 điểm có ca mắc F0.
Ngoài ra chúng tôi cũng phối hợp với các lực lượng y tế.
Để tổ chức truy vết ngay các trường hợp mắc Covid-19 trên địa bàn.
Để thực hiện bóc tách đảm bảo.
Không để dịch bệnh Covid-19 lây lan ra cộng đồng.

Công dân để thực hiện nghiêm túc. Qua công tác tuyên truyền, nhân dân, cán bộ trên địa bàn đã thực hiện nghiêm túc cái chỉ thị 16 của chính phủ. Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các
Năng thì hơn hết ý thức nghiêm chỉnh chấp hành công tác phòng chống dịch.
Theo thông điệp 5K của mỗi người dân, công tác kiểm soát, ngăn chặn, dập dịch.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam nhất định sẽ thành công.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ.
Đề nghị cấp có thẩm quyền ra quyết định xử phạt nhóm người tụ tập sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Trước đó, qua kiểm tra công tác thực hiện phòng chống dịch trên địa bàn.
Tại phòng trọ số 6 thuộc dãy nhà trọ ở ấp 3, xã Xuân Hưng.
Công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện Huỳnh Thị Anh, 40 tuổi.
Thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc.
Cùng với 7 người dân có dấu hiệu sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Cụ thể là đang nghe giảng kinh thánh trực tuyến.
Làm việc với cơ quan công an, anh khai nhóm người trên do anh tổ chức.
Để nghe đọc kinh thánh trực tuyến thông qua việc truy cập vào một tài khoản ở nước ngoài.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã mở phiên sơ thẩm.
Công khai xét xử vụ án chống người thi hành công vụ xảy ra tại chốt kiểm dịch.
Thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Theo đó, bị cáo Phạm Quốc Học sinh năm 1985, nguyên là nhân viên y tế.
Của Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân.
Tuyên phạt 6 tháng tù giam.
theo cáo chẳng vào tối ngày tòa án nhân dân huyện đồng xuân
Chín mặc dù không có bằng lái xe mô tô và đã uống rượu bia.
Nhưng Phạm Quốc Học vẫn điều khiển xe mô tô từ thành phố Tuy Hòa về nhà.
Ở xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Khi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, do khai báo thông tin y tế.
Không đầy đủ nên Phạm Quốc Học được các nhân viên y tế làm nhiệm vụ trực chốt.
Kiểm dịch yêu cầu khai báo bổ sung.
Tuy nhiên, Học không chấp hành mà buông lời lẽ chửi bới xúc phạm.
Các thành viên trong tổ công tác, sau đó bất ngờ dùng tay đấm thẳng vào mặt.
Gây thương tích cho một cán bộ dân quân đang làm nhiệm vụ, buộc lực lượng làm nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự phải khống chế, áp giải đối tượng về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, đối tượng Phạm Quốc Học đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân.
Khởi tố về tội chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, theo Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Trinh sát nắm tình hình, từ đầu tháng 8 tới nay, đội cảnh sát kinh tế đã phát hiện một số đối tượng.
Thường xuyên giao dịch mua bán các loại mặt hàng thiết bị y tế và thuốc chữa bệnh.
Đặc biệt là các loại thuốc có liên quan tới phòng và điều trị COVID-19 do nước ngoài sản xuất.
Và vừa qua bất ngờ kiểm tra một người giao hàng tại phường Phúc Diễn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19.
Không đủ điều kiện lưu thông ra thị trường.
Đây là hơn 1 viên thuốc phòng và điều trị covid mười chín.
Của nước ngoài vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ.
Tất cả đều có một đặc điểm chung là không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Số hàng này được các đối tượng nhập lậu về Việt Nam tiêu thụ trong thời điểm dịch bệnh.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Để dễ qua mắt lực lượng chức năng.
Những hộp thuốc này được đóng gói dưới dạng hàng hóa thông thường và giao cho shipper vận chuyển.
Sau khi thu giữ toàn bộ hàng hóa và tiến hành đấu tranh khai thác bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan công an đã triệu tập chủ hàng lên làm việc.
Người này thừa nhận lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp.
Tâm lý người dân muốn mua các loại thuốc phòng điều trị bệnh covid mười chín.
Nên đã thu gom từ các nguồn trôi nổi trên mạng để bán kiếm lời.
Em thấy thì những cái thuốc mà nhập về mà không có rõ ràng nguồn gốc cái này thì uống nó cũng rất là.
Khá là rất là nguy hiểm ạ.
Nghĩ có lợi nhuận và em cũng tin về cái lời nói của các bạn bán, bạn chia sẻ.
Theo cơ quan chức năng, nếu giao dịch thành công và chót lọt hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 này.
Chủ hàng có thể hưởng lợi bất chính lên tới 100 triệu đồng.
Chỉ tính từ đầu tháng 9 tới nay, Công an thành phố Hà Nội và lực lượng quản lý thị trường.
Liên tiếp phát hiện ra nhiều vụ nhập lậu thuốc phòng và điều trị covid mười chín.
Với tổng số hơn 30.000 viên, giá trị hàng hóa khoảng gần 3 tỷ đồng. Và đối tượng này là thường xuyên đăng tải trên Facebook của mình các sản phẩm thuốc do nước ngoài sản xuất về phòng chống và điều trị Covid không có kiểm định của cơ quan chức năng.
Nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng gây nguy hại đến tính mạng và sức khỏe cho người dân, làm ảnh hưởng đến công.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, mong muốn tìm được loại thuốc tốt nhất để chữa trị là nhu cầu chính đáng.
Tuy nhiên, người dân cũng cần tỉnh táo.
Khi có ý định mua và sử dụng thuốc trôi nổi trên thị trường, tránh việc tiền mất tật mang.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không mua và sử dụng các loại thuốc phòng và điều trị covid mười chín.
Không nằm trong hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp theo của bản tin, bão số 6 và hoàn lưu sau bão gây ra nhiều thiệt hại cho các địa phương.
Tòa án Nhật Bản buộc hung thủ sát hại bé Nhật Linh phải chịu khoản bồi thường 70 triệu yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với đối tượng Vi Cảnh Vẻ, sinh năm 1986, là Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 8 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh.
Tiếp nhận 6 hồ sơ vụ việc liên quan tới hoạt động khai thác đá vôi trái phép do công an huyện Yên Minh chuyển đến.
Để xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Vi Cảnh Vẻ đã thực hiện không đúng các quy định theo pháp luật.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng như tham mưu đề xuất Chủ tịch UBND huyện Yên Minh xử lý các vụ việc không đúng thẩm quyền.
Trái quy định của pháp luật, đề xuất.
Không tịch thu phương tiện vi phạm hành chính thuộc trường hợp phải tịch thu mà không có căn cứ.
Chủ trì hội đồng định giá tài sản là tang vật tịch thu, sung quỹ nhà nước không đúng nguyên tắc.
Thiếu khách quan, gây hậu quả thiệt hại lớn cho tài sản nhà nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ về hành vi vi phạm pháp luật của Vi Cảnh Vẻ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tiến hành bắt bị can tạm giam 4 tháng để điều tra.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Hàn Nay Hương, thường gọi là Ma Hương.
Sinh năm 1991, cư trú tại xã Tu Cha, huyện Đơn Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài bản án hình sự, Hương còn để lại rất nhiều món nợ dân sự với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Theo cáo trạng, trong quá trình mua bán, thu mua lúa, cà phê và tham gia đáo hạn ngân hàng.
Cho một số hộ dân.
Năm 2017, Hương liên tục vay tiền của rất nhiều người dân trên địa bàn huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Với số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Trong đó, Hương nợ của bà Nguyễn Thị Thu sinh năm 1957 là người cùng xã Tu Cha.
Với số tiền 7 tỷ 210 triệu đồng nhưng không trả đúng hẹn nên bà Hương không cho vay nữa.
Để bà Thu tiếp tục cho vay, Hương đã đưa ra các giấy tờ không có thật có nội dung.
Nhiều người khác đang vay nợ Hương và bản thân đang thực hiện giúp đáo hạn ngân hàng.
Cho nhiều hộ dân ở trong xã.
Cả tin nên bà Thu tiếp tục cho Hương vay 3 lần nữa với tổng số tiền là 1,27 tỷ đồng.
Và sau đó Hương mất khả năng trả nợ.
Cơ quan công an đã bắt tạm giam Hương để điều tra vào ngày 9 tháng 10 năm 2020.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hà Nay Hương 13 năm tù giam.
Và buộc phải bồi thường cho bà Thu 1 tỷ 270.
hội đồng xét xử đã tuyên phạt hàn nay hương mười ba năm tù giam và buộc phải bồi thường cho bà thu
Tính đến 17 h ngày 24 tháng 9, bão số 6 và hoàn lưu sau bão đã gây ra nhiều thiệt hại cho các địa phương.
Như là Hòa Bình, Phú Thọ, Quảng Trị, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Bình Định, Bình Thuận và Con Tum.
Cụ thể, bão số 6 và hoàn lưu bão đã làm 39 ngôi nhà và hai trường học bị hư hỏng tốc mái.
Hecta lúa bị ngập gãy đổ, 34 hecta hoa màu bị ảnh hưởng.
Đập dâng và một trạm bơm bị hư hại, 16 điểm sạt lở.
Hiện tại, giao thông trên các tuyến quốc lộ cơ bản được thông suốt.
Đặc biệt, việc tìm kiếm hai ngư dân bị mất tích tại Bình Định vẫn đang được thực hiện khẩn trương và chưa có kết quả.
Để tiếp tục ứng phó với mưa lớn do hoàn lưu sau bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố theo dõi sát diễn biến sau mưa lũ, thông báo kịp thời đến người dân để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Đồng thời tập trung lực lượng để tìm kiếm hai ngư dân bị mất tích.
Cùng với đó, các địa phương cần kiểm tra, đánh giá thiệt hại, sửa chữa nhà ở bị hư hỏng, sớm ổn định sinh hoạt cho người dân.
Theo dõi chặt chẽ lưu lượng đến các hồ chứa, đặc biệt là các hồ chứa sung yếu, các hồ chứa đã đầy nước để chủ động vận hành điều tiết.
Đảm bảo an toàn các công trình và hạ du, rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, vùng trũng thấp.
Kiểm soát hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực có nguy cơ ngập sâu, bố trí lực lượng, vật tư phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông trên các trục chính.
Trong khi đó tại Quảng Nam hiện có trên 36 hồ chứa thủy điện thủy lợi với dung tích lên tới hàng tỷ mét khối nước đang hoạt động.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu và mưa lũ diễn biến phức tạp như hiện nay thì việc kiểm tra, gia cố, đảm bảo an toàn hồ đập luôn là nhiệm vụ quan trọng được đặt lên hàng đầu.
Bởi nếu không có sự chuẩn bị chu đáo kèm theo những kịch bản ứng phó chi tiết thì việc mất an toàn hồ đập sẽ gây ra những hậu quả khôn lường cho nhân dân vùng hạ du.
Bước vào mùa mưa bão, những thông tin về diễn biến tình hình mưa bão liên tục được công ty thủy điện Sông Tranh phát thông tin đến người dân thông qua loa tuyên truyền lưu động.
Đặc biệt, hệ thống tin nhắn SMS về các thông số an toàn đập dâng, đập tràn, đập phụ, cửa nhận nước.
Hệ thống cảnh báo lũ từ xa cũng được đơn vị này chuyển đến trực tiếp cho cán bộ thôn, xã, huyện và bà con vùng hạ du thủy điện.
Điều này không chỉ giúp người dân chủ động ứng phó mưa bão mà còn thể hiện trách nhiệm của nhà máy thủy điện trong đảm bảo an toàn hồ đập.
Khi có nhắn tin điện thoại thì đối với cán bộ cũng như người dân biết được và cán bộ thì thông báo cho nhân dân để phòng tránh thiên tai rất là hữu ích và kịp thời, giảm nhẹ thiên tai ảnh hưởng đến đời sống.
Do đó, việc kiểm tra hồ đập rồi xây dựng các hệ thống cảnh báo mưa lũ trên sông Vu Gia, Thu Bồn được Quảng Nam chỉ đạo quyết liệt.
Việc nâng cao nhận thức của bà con nhân dân trong phòng chống thiên tai bão lũ cũng được đặc biệt chú trọng.
Việc đảm bảo an toàn hồ đập ở thượng nguồn luôn là ưu tiên hàng đầu của tỉnh Quảng Nam trong mùa mưa bão.
Đã duy tu tất cả những cái hồ đập và có lắp đặt toàn bộ các thiết bị.
Để cảnh báo cho người dân vùng hạ du.
Chúng ta chuẩn bị càng tốt thì cái sự thiệt hại về người, về vật chất thì sẽ giảm thiểu đi trong cái đợt thiên tai sắp tới.
Bão số 6 đã suy yếu thành vùng áp thấp nhiệt đới.
Song đối với 6 huyện miền núi vẫn còn nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Vì vậy, tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các nhà máy thủy điện trực tăng cường đảm bảo an toàn hồ đập 24 trên 24.
Theo dõi sát sao diễn biến của mưa lũ.
Sẵn sàng đưa ra các phương án ứng phó với từng cấp độ rủi ro thiên tai.
Làm sao để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân?
Hạn chế đến mức thấp nhất những tổn thất không đáng có do mưa bão gây ra.